Chiều nay ngày 9 tháng 9, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản.
Chủ tịch Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Nikai Toshihiro đang ở thăm Việt Nam.
Ngài Nikai Toshihiro đã chuyển lời thăm hỏi của Thủ tướng Nhật Bản, Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản Shinzo Abe tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đánh giá chuyến thăm chính thức Nhật Bản của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trong tháng 9 năm 2015 là dấu mốc quan trọng, mở ra tầm nhìn mới cho quan hệ hai nước.
Nhấn mạnh sự tin cậy về chính trị giữa hai nước là nền tảng vững chắc cho hợp tác hiệu quả và mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Ngài Nikai khẳng định, với tư cách là đảng cầm quyền tại Nhật Bản, Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản luôn dành sự quan tâm và ưu tiên cho quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Mong muốn tăng cường hơn nữa giao lưu và hợp tác giữa Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản và Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ và thực chất của quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị hợp tác với Nhật Bản, một trong những đối tác quan trọng hàng đầu và lâu dài của Việt Nam.
Tổng Bí thư nhấn mạnh việc tổ chức tọa đàm nghị sĩ Quốc hội hai nước, giao lưu hoa sen, dự án trường đại học Việt Nhật.
Giao lưu giữa nghị sĩ trẻ là những biểu tượng sinh động, góp phần làm phong phú và sâu sắc hơn quan hệ giữa hai nước và nhân dân Việt Nam, Nhật Bản.
Sự hợp tác chặt chẽ giữa chính phủ, quốc hội, giữa hai đảng cầm quyền và các địa phương hai nước góp phần tăng cường tin cậy chính trị, kết nối phát triển.
Tổng Bí thư đề nghị Quốc hội hai nước, trong đó có hai tổ chức nghị sĩ hữu nghị cần thúc đẩy đi sâu hợp tác.
Nhất là giao lưu và trao đổi giữa các nghị sĩ trẻ nhằm tạo dựng nền tảng chính trị vững chắc, phát triển hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản vì hòa bình, phồn vinh ở châu Á.